Thời tiết mùa thu đông, thời điểm giao mùa, thường là thời điểm nhiệt độ hạ thấp hoặc chênh lệch nhiệt độ trong ngày rộng, ngày nóng trong khi về đêm và sáng sớm thường lạnh. Đây là thời điểm các bệnh lý lây nhiễm phát triển.
Thường gặp là các bệnh lý tại đường hô hấp như cảm, cúm, sốt phát ban, sốt virus, viêm phế quản, viêm phổi. Đồng thời, trẻ nhỏ còn có thể mắc các bệnh truyền nhiễm ngoài đường hô hấp như tay chân miệng, viêm não, thủy đậu, tiêu chảy. Đây chính là làn sóng kép các bệnh mùa thu đông.
Làm thế nào để bảo vệ con yêu trước làn sóng kép các bệnh mùa thu đông?
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Diệu Thúy, trưởng bộ môn nhi, Đại học Y Hà Nội, Phó trưởng khoa miễn dịch dị ứng, Bệnh viện Nhi Trung ương tư vấn như sau.
Thứ nhất, rửa tay thường xuyên đối với cả phụ huynh và trẻ nhỏ.
Hầu hết các bệnh lây nhiễm, bao gồm cả các bệnh qua đường hô hấp, đều lây truyền qua tiếp xúc.
Vì vậy, bố mẹ và trẻ có thói quen rửa tay đúng cách và thường xuyên là vô cùng quan trọng giúp hạn chế cơ hội cho virus xâm nhập vào đường hô hấp.
Trẻ nên học thói quen rửa tay sau khi chơi ở bên ngoài về, trước khi ăn cơm, khi vào nhà vệ sinh, sau khi tay bé chạm vào các con vật như chó, mèo.
Đối với trẻ nhỏ hơn, cha mẹ có thể trực tiếp rửa tay cho bé.
Đối với các bé lớn hơn, cha mẹ nên hướng dẫn bé rửa tay đủ các bước cả mu bàn tay, lòng bàn tay và các kẽ ngón tay.
Bên cạnh đó, những người trực tiếp chăm sóc, thường xuyên tiếp xúc với trẻ càng cần có ý thức vệ sinh tay sạch sẽ bằng xà phòng hoặc nước sát khuẩn.
Đặc biệt, việc rửa tay thường xuyên càng có ý nghĩa khi có dịch covid 19.
Thứ hai, đảm bảo chế độ dinh dưỡng ngủ nghỉ hợp lý.
Đây là cách tự nhiên, hiệu quả nhất để tăng cường sức đề kháng và hệ miễn dịch cho trẻ, nhằm phòng tránh những bệnh lý về đường hô hấp.
Nếu trẻ không được đảm bảo dinh dưỡng đầy đủ, khoa học, thiếu ngủ và thường xuyên mệt mỏi, hệ miễn dịch của bé sẽ suy yếu, khó tránh khỏi sự tấn công của vi khuẩn.
Đảm bảo bé ngủ đủ giấc, được bú sữa mẹ hoàn toàn trong 6 tháng đầu.
Trẻ lớn hơn cần được bổ sung đầy đủ các nhóm chất tinh bột, chất béo, chất đạm, vitamin và khoáng chất thiết yếu là cách hiệu quả nhất phòng ngừa ho, cảm cúm, sổ mũi ở trẻ nhỏ.
Khi nấu cho trẻ ăn nên tăng cường những món ăn giàu dinh dưỡng như các món cá, rau củ quả tươi.
Thứ ba, hạn chế tiếp xúc với các mầm bệnh để tránh lây lan các bệnh đường hô hấp gây ho.
Thời tiết giao mùa là điều kiện thuận lợi để bùng phát các dịch bệnh.
Thời điểm này, nhiều trẻ em và cả người lớn có thể cùng đồng loạt nhiễm các virus gây bệnh đường hô hấp.
Thậm chí, người hoàn toàn khỏe mạnh không có dấu hiệu bị bệnh nhưng vẫn có thể mang virus đang trong giai đoạn ủ bệnh.
Vì hô hấp là bệnh dễ dàng lây lan, nên việc đưa con tới những nơi đông người có thể làm tăng nguy cơ trẻ tiếp xúc với mầm bệnh, dẫn tới nhiễm các virus, vi khuẩn gây bệnh.
Hạn chế tiếp xúc với mầm bệnh còn có thể được thực hiện bằng cách cần phải vệ sinh sạch sẽ những nơi trẻ thường xuyên tiếp xúc như giường ngủ, đồ chơi, sàn nhà và vệ sinh phòng ngủ cho trẻ.
Thứ tư, giữ nhiệt độ môi trường xung quanh ổn định.
Thời tiết thay đổi khiến nhiệt độ và độ ẩm cũng thay đổi đột ngột.
Lúc này, cha mẹ cần hạn chế cho trẻ ngồi điều hòa quá lạnh.
Nhiệt độ phòng nên để từ 26 đến 27 độ C vào ban ngày, 27 đến 28 độ C vào ban đêm.
Độ trong nhà và ngoài trời không nên chênh lệch quá 5 độ C.
Hạn chế ra vào liên tục phòng điều hòa vì có thể gây sốc nhiệt.
Khi đi ra ngoài cần mặc quần áo dài tay, đội mũ.
Ngoài ra, nếu thời tiết quá lạnh thì phải trang bị áo ấm, khăn quàng cổ và hạn chế cho trẻ ra ngoài nếu không quá cần thiết.
Thứ năm, tiêm phòng cảm cúm giúp phòng chống các bệnh có thể kèm theo chứng ho.
Tiêm phòng cúm là biện pháp hữu hiệu phòng ngừa các bệnh về đường hô hấp.
Giao mùa là khoảng thời gian bệnh cúm lây lan nhanh và dễ dàng tạo thành dịch ở nhiều nơi.
Cúm là một bệnh lý đường hô hấp với các triệu chứng ho, sốt, nghẹt mũi, sổ mũi.
Trẻ em là đối tượng rất dễ mắc bệnh cúm và thường thì biến chứng cúm ở trẻ có mức độ nguy hiểm hơn so với người lớn.
Chính vì vậy, để phòng ngừa các triệu chứng ho nói chung và bệnh cảm cúm nói riêng.
Cha mẹ có thể chủ động tiêm phòng vaccine cúm cho trẻ.
Khi trẻ có những dấu hiệu như sốt, ho, sổ mũi nhiều nên đưa ngay đến bác sĩ để kịp thời điều trị.